Một đợt xâm nhập mặn ở mức rất cao sẽ xuất hiện tại đồng bằng sông Cửu Long.
Đợt này dự báo sẽ kéo dài từ nay cho đến hết tuần sau.
Tình trạng xâm nhập mặn tại các cửa sông Vàm Cỏ diễn ra ở mức cao nhất với danh mặn 4 gram trên một lít.
Phạm vi ảnh hưởng sâu tới 100 km, các cửa Tiểu, Cửa Đại, Hàm Luông, Cổ Chiên, sông Hậu.
Cái Lớn đều bị xâm nhập mặn trên 50 km. Trước tình hình này, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông.
Thôn đề nghị các địa phương trong vùng giám sát độ mặn tại các cửa lấy nước.
Tranh thủ tích chữ nước cho sản xuất nông nghiệp và dân sinh khi độ mặn còn chưa vượt ngưỡng cho phép.